Mặc dù còn hơn nửa tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán, nhưng một số vườn hoa như Nhật Tân, Quảng Bá hay trên đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ.
Những ngày này, người dân trồng đào đã bắt đầu đưa đào sớm xuống phố để phục vụ nhu cầu chơi hoa Tết của người dân thủ đô.
Dọc các tuyến đường Lạc Long Quân, Âu Cơ, các nhà vườn đã tấp nập bày bán cành đào với đa dạng các loại đào khác nhau.
Từ đào phai, đào rừng, đào thế, những gốc đào được chuyển về Hà Nội đều có kích thước lớn, đủ các kiểu dáng vô cùng bắt mắt và đa dạng.
Năm nay, thời tiết thay đổi thất thường, nhưng các chủ vườn đào đã chủ động chăm sóc để kịp phục vụ nhu cầu chơi đào của người dân.
Tức là số lượng người mua năm nay thì cái lượng khách quen như của nhà mình thì mọi người đều gọi điện để đến đặt hàng rồi.
Thế còn đâu cái lượng mà để mà khách đi mua, gọi là đi mua vãng lai ấy, thì đến giờ này là chắc là vẫn là sớm.
Đâm ra nhiều người cũng chưa đi mua.
Năm nay đào đa dạng hơn, rất nhiều loại đào, đa dạng hơn và cũng đẹp hơn vì thời tiết năm nay cũng tương đối thuận.
Thế đâm ra là nó đẹp.
Tức là cái giá cả thì nó không có cái gì biến động, chỉ có những cây đào mà đặc sắc ấy.
Thì là cái giá nó sẽ chênh hơn cái giá năm trước, nhưng mà nó chỉ là những cái cây đào đặc sắc thôi.
Còn mặt bằng chung thì đến giờ phút này là vẫn cứ cái giá nó ở.
Cái mặt bằng của năm trước.
Giữa nhiều sự lựa chọn các loại cây cảnh và hoa trang trí ngày Tết.
Nhưng nhiều người dân vẫn luôn chọn hoa đào bởi hoa đào có một ý nghĩa rất đặc biệt.
Chất lượng đào Tết năm nay thì rất là đẹp.
Tôi nghĩ rằng sẽ đẹp hơn năm ngoái rất nhiều.
Giá cả thì mình thấy năm nay thì cũng bình thường, cũng không phải là mắc lắm.
Năm nay thì đào thì cũng đa dạng đấy.
Nhưng mà tôi thì tôi muốn là những cái đào truyền thống, đào cổ.
Và có chuyện nó hoa nó thắm hơn, sắc nét hơn.
Và đặc điểm nhất là đào bích của nhà Tân rất là đẹp.
Mặc dù thời điểm này người mua đào chưa nhiều.
Nhưng những gốc đào được bày bán trên những tuyến phố khiến ai đi qua cũng cảm nhận được không khí ngày Tết.
Đào bích, đào phai, đào rừng, mỗi loại đào lại mang một vẻ đẹp riêng.
Nhưng tất cả đều đem lại hương sắc mùa xuân, hương vị không thể thiếu của ngày Tết.